Công an huyện Tuần Giáo phải chủ động nắm chắc tình hình trong mọi tình huống, chú trọng công tác nghiệp vụ cơ bản, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tranh thủ các già làng, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng, trong công tác xây dựng lực lượng công an xã chính quy vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới đặt ra.
Tiếp đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với Công an xã Pú Nhung, huyện Tuần Giáo.
Thứ trưởng đánh giá cao tinh thần tình nguyện, xung phong xuống địa bàn của cán bộ chiến sĩ công an xã và nhấn mạnh công an xã là một cấp công an có vai trò hết sức quan trọng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Vì vậy, mỗi cán bộ chiến sĩ phải phát huy tinh thần cách mạng của xã Pú Nhung anh hùng, khắc phục mọi khó khăn, bám nắm địa bàn, giải quyết tốt mọi việc liên quan đến an ninh trật tự, không để hình thành điểm nóng phức tạp.
Tại xã Pú Nhung, đoàn công tác đã đến dâng hương thăm nhà tưởng niệm anh hùng liệt sĩ thiếu niên Vừ A Dính.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào ngày hôm nay tại Sơn La, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ nhà tù Sơn La.
Tại đây, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng các đồng chí trong đoàn công tác đã kính cẩn nghiêng mình trước anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Những người đã chiến đấu hy sinh anh dũng cho sự nghiệp giải phóng dân tộc qua các thời kỳ và hy sinh vì sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Đây cũng là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của Bộ Công an nhằm giáo dục truyền thống, nhắc nhở cho thế hệ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân hôm nay.
Về trách nhiệm tiếp bước cha anh, rèn luyện tinh thần quả cảm vì nước quên thân trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy cơ sở Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu, cơ quan đại diện ngoại giao, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ cơ sở lần thứ 6 nhiệm kỳ.
Báo cáo chính trị của Đảng bộ cơ sở Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu cơ quan đại diện ngoại giao nêu rõ.
Nhiệm kỳ 2015-2020, mặc dù trong điều kiện khó khăn thách thức về an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Cũng như các yếu tố khách quan và chủ quan khác, nhưng Ban Chấp hành Đảng bộ cơ sở Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu cơ quan đại diện ngoại giao.
Đã lãnh đạo các đơn vị thực hiện thắng lợi những nội dung nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 5, nhiệm kỳ.
Đề ra và các nhiệm vụ đột xuất được giao. Cụ thể, bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu được phân công và các nhiệm vụ đột xuất khác.
Các vụ việc xảy ra liên quan đến mục tiêu bảo vệ đều được giải quyết kịp thời, đảm bảo yêu cầu chính trị, pháp luật, nghiệp vụ và ngoại giao.
Đề ra phương hướng nhiệm vụ nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ cơ sở Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu cơ quan đại diện ngoại giao.
Phấn đấu tiếp tục chủ động nắm tình hình, xây dựng triển khai, thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết lãnh đạo của Đảng ủy các cấp.
Và kế hoạch phương án tổ chức lực lượng bảo vệ an toàn các mục tiêu, các hoạt động diễn ra tại các mục tiêu bảo vệ.
Xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện gắn với xây dựng các tổ chức quần chúng trong sạch vững mạnh.
Đại hội giao ban chấp hành Đảng bộ cơ sở mới sẽ cụ thể hóa nghị quyết của đại hội thành chương trình kế hoạch cụ thể.
Đại hội cũng kêu gọi toàn thể cán bộ đảng viên, chiến sĩ phát huy truyền thống hơn 20 năm xây dựng và trưởng thành của lực lượng cảnh sát bảo vệ mục tiêu.
Đoàn kết quyết tâm, phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đề ra.
Tại đại hội, các đại biểu cũng đã tiến hành bầu Ban Chấp hành Đảng bộ cơ sở Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu.
Cơ quan đại diện ngoại giao nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 13 thành viên và bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu Đảng bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động lần thứ 9, nhiệm kỳ 2020.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức lễ tốt nghiệp khóa đào tạo trình độ đại học ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước.
liên kết với bộ tư lệnh cảnh sát cơ động nhiên khóa hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Tại buổi lễ, lãnh đạo Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã trao bằng tốt nghiệp cho 197 học viên đã hoàn thành chương trình đào tạo trình độ đại học ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước.
Khóa học được thực hiện theo đúng quy chế đào tạo trình độ đại học hệ chính quy, theo hệ thống tín chỉ của Bộ Giáo dục và Đào tạo và theo hướng dẫn của Bộ Công an.
Mục tiêu của khóa học nhằm đào tạo người chiến sĩ công an nhân dân có bản lĩnh chính trị vững vàng, có phẩm chất đạo đức trong sáng, có ý thức kỷ luật cao.
Có kiến thức, năng lực, trình độ, kỹ năng công tác và sức khỏe, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác công an, đồng thời đáp ứng cơ bản yêu cầu công tác tại các vị trí nhiệm vụ khác của ngành khi được phân công.
Lãnh đạo Học viện Chính trị Công an Nhân dân mong muốn các học viên cần vận dụng có hiệu quả những kiến thức, kỹ năng đã được đào tạo, tích cực chủ động hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, được đón nhận nguồn sáng mới từ đôi mắt của chính mình, đó là mơ ước của nhiều người dân.

Quanh co, mang ý đức của mình đến với người dân các tỉnh miền núi của Điện Biên.
Tại các điểm y tế, người dân có hoàn cảnh khó khăn đến đây đã được khám chữa mắt miễn phí.

quanh co mang ý đức của mình đến với người dân các tỉnh miền núi của điện biên

quanh co mang ý đức của mình đến với người dân các tỉnh miền núi của điện biên

quanh co mang ý đức của mình đến với người dân các tỉnh miền núi của điện biên

Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ninh đã có nhiều phương pháp sáng tạo trong công tác cấp giấy phép.
Vận chuyển vật liệu nổ hàng ngày phục vụ hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp ngành than.
Cũng như các đơn vị hoạt động san lấp mặt bằng trên địa bàn tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh thì với cái chiều dài gần 300 cây số đấy mà khoảng gần 100 cái kho chứa vật liệu nổ.
Mà lại chủ yếu nằm ở những cái nơi vùng sâu vùng xa, xa địa bàn trung tâm dân cư.
Cái việc đi lại rất là khó khăn.
Thế nhưng hàng ngày chúng tôi đều phải phân công cán bộ sử dụng phương tiện cá nhân.
Rồi là tranh thủ vào những ngoài giờ hành chính để mà phối hợp cùng với doanh nghiệp.
Tiến hành kiểm tra cái trữ lượng kho chứa vật liệu nổ.
Trên cơ sở đó thì mới tiến hành cấp cái giấy phép vận chuyển vật liệu nổ cho các cái.
Trong thời gian.
Quyết liệt đấu tranh bắt giữ và vận động giao nộp vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ninh đã thành lập 6 tổ.
Tổ kiểm tra công an các đơn vị địa phương về việc triển khai kế hoạch 131.
Ba tổ tiếp theo đồng loạt kiểm tra các cơ quan doanh nghiệp được phép sử dụng vật liệu nổ, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Chúng tôi phải quản lý chặt chẽ những đơn vị cá nhân được phép sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Ngoài ra là thường xuyên kiểm tra đôn đốc công an các địa phương thực hiện đúng chức năng.
Để quản lý xã hội về mặt vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Ngoài ra là quản lý chặt chẽ cái việc sản xuất, sử dụng vật liệu nổ công nghiệp.
Chủ yếu tập trung ở ngành khai thác khoáng sản rồi thực hiện các dự án.
Từ ngày 25 tháng 3 đến nay, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã bắt giữ 9 vụ.
Đối tượng liên quan đến vũ khí vật liệu nổ, vận động thu hồi hơn 200 vũ khí công cụ hỗ trợ các loại.
Ngoài tuyên truyền, vận động, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Còn chủ công phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh, công an các huyện, thành phố.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, triển khai thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Từ đó kịp thời phát hiện, đấu tranh xử lý nghiêm tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lập trang web giả mạo, lấy mã OTP, mạo danh cơ quan cảnh sát điều tra, tòa án nhân dân, viện kiểm sát.
Làm quen, kết bạn trên mạng xã hội, chiếm đặc quyền sử dụng Facebook.
Trong 5 năm.
2015-2019, toàn quốc đã khởi tố 10.360 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hơn 11.400 bị can.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng đang gây bức xúc trong dư luận.
Mới đây, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng công an các địa phương như Bắc Ninh, Lào Cai.
Đã tổ chức đấu tranh truy xét hàng loạt đường dây tội phạm hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Điều đáng nói trong các chuyên án này.
Với sự vào cuộc đồng bộ quyết liệt và sự phối hợp chặt chẽ giữa Cục Cảnh sát Hình sự và công an các đơn vị địa phương.
Nên đã bắt giữ thành công nhiều đối tượng người nước ngoài.
Và qua các vụ án này.
Truyền hình Công an Nhân dân INTV sẽ tiếp tục phân tích, nhận diện các phương thức thủ đoạn của các đối tượng này.
Cũng như cảnh báo về sự nhẹ dạ mất cảnh giác của một bộ phận người dân.
Từ đó đã rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Người phụ nữ này sinh sống tại Bắc Ninh.
Chị thường xuyên lên mạng xã hội, làm quen với nhiều người bạn.
Và trong số đó có một người bạn trai nước ngoài.
Chỉ sau một thời gian ngắn làm quen và nảy sinh tình cảm.
Người bạn trai này thông báo sẽ gửi tặng món quà và tiền đô la.
Để chị mua sắm, chuẩn bị cho ngày hai người chung sống.
Do cái sự kém hiểu biết của mình, không được hiểu biết nên là tôi cũng đã nghe lời.
Và làm theo cái hướng dẫn của anh đấy.
Nhưng mà sau một thời gian thì tôi cũng không thấy tiền, tôi được nhận tiền.
Nên là tôi đã ra cơ quan công an để trình báo.
Thì lúc đó thì tôi mới biết rằng là tôi đã bị.
Từ lá đơn tố cáo của người phụ nữ này, Công an tỉnh Bắc Ninh đã vào cuộc điều tra truy xét.
Và đây là chân dung của người bạn trai đã hứa hẹn với nạn nhân.
Theo cơ quan công an, hầu hết các vụ lừa tình, lừa tiền trên mạng xã hội.
Các đối tượng đều là người gốc Nam Phi.
Và sau đó chúng câu kết với một số đối tượng người Việt Nam.
Để hình thành đường dây lừa đảo tinh vi, hoàn hảo từ A đến Z.
Phi vụ này thì tôi đóng vai trò là người chuyển các thông tin của nạn nhân.
Và thông tin số tài khoản nhận tiền của nạn nhân từ Patrick cho Tranh Em.
Và Tranh Em sẽ là người gọi điện lừa dụ dỗ nạn nhân.
Thuyết phục nạn nhân có gói hàng và thuyết phục nạn nhân chuyển tiền vào số tài khoản chỉ định. Much pressure from him.
Chúng tôi đã cử lực lượng cảnh sát hình sự.
Đã xây dựng kế hoạch cụ thể và một nhóm công tác.
Gần 10 đồng chí.
Cùng với sự chỉ đạo của C02 của Bộ Công an đã xác lập chuyên án trinh sát.
Sử dụng đồng bộ mọi biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung đấu tranh thì lực lượng cảnh sát hình sự của chúng tôi.
Cùng với các lực lượng khác tập trung đấu tranh.
Làm rõ, bóc gỡ các cái mảng các đối tượng này.
Để làm sao làm trong sạch địa bàn.
Còn người phụ nữ này, vào thời điểm xảy ra mâu thuẫn gia đình.
Chị ta đã lên mạng xã hội làm quen một số người bạn.
Số đó có đối tượng lừa đảo mang quốc tịch Nigeria.
Đối tượng đã rụ rỗ người phụ nữ này sang Campuchia du lịch cùng hắn.
Và tham gia vào đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi gọi cho bị hại thì em nói là em là bên nhân viên bên công ty giao hàng.
Xong rồi là nếu mà muốn nhận cái kiện hàng đó.
Thì là phải đóng tiền phí để làm thủ tục hải quan qua sân bay.
Và các bị hại chuyển tiền để xác nhận được hàng.
Biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với cục cảnh sát hình sự.
Cũng như các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và đã đấu tranh triệt phá, bắt giữ được nhóm đối tượng.
Cả người Việt Nam và người Malaysia hoạt động tại Campuchia.
Với phương thức thủ đoạn trên.
Và đến nay chúng tôi đã xác định số tiền thiệt hại của các bị hại.
Lên đến hàng chục tỷ đồng và liên quan đến các bị hại.
Ở trên khoảng 50 tỉnh thành trên địa phương, trong 50 tỉnh thành trên toàn quốc.
Chúng tôi cũng đang báo cáo đề nghị cho cục C.
Cũng như các cục nghiệp vụ sẽ phối hợp đấu tranh mở rộng cái chuyên án.
Để bóc gỡ cái đường dây tội phạm xuyên quốc gia như vậy.
Cũng với thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Nhóm đối tượng này đã sử dụng chiêu thức gửi link giả mạo ngân hàng.
Để các nạn nhân truy cập, khai báo thông tin tài khoản.
Sau khi thu thập đầy đủ mật khẩu, mã xác thực OTP của chủ thẻ.
Các đối tượng lập tức chuyển hết tiền trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân.
Vào tài khoản của chúng.
Ngoài ra, các đối tượng còn dùng thủ đoạn hack tài khoản Facebook.
Chiếm quyền sử dụng rồi dùng tài khoản Facebook đó.
Để liên lạc với bạn bè, người quen của nạn nhân.
Để dựng lên những màn kịch lừa đảo hết sức tinh vi.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhiều nạn nhân đã bị lừa đảo.
Chiếm đoạt với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Cái dòng tiền này nó đi lòng vòng qua các ngân hàng, qua các tài khoản.
Làm cho cái hoạt động điều tra phá án gặp rất nhiều khó khăn.
Và cái sự chỉ đạo phối hợp kịp thời của các đồng chí lãnh đạo.
Cục C02, cục A06 và đặc biệt là các đồng chí trong ban giám đốc.
Công an tỉnh Bắc Ninh, đồng chí giám đốc cũng đã chỉ đạo chúng tôi.
Kịp thời phá án và hạn chế tối đa nhất đối với cái mất mát của bị hại đang diễn ra.
Thưa quý vị, việc đấu tranh bóc gỡ những đường dây tội phạm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản vô cùng khó khăn, đặc biệt là trong công tác truy xét.
Bắt giữ những đối tượng là người nước ngoài.
Nhận định diễn biến tội phạm này còn phức tạp trong thời gian tới.
Vào ngày 25 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 21.
Về tăng cường phòng ngừa.
Xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành, ubnd các tỉnh, thành phố.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Tham gia phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật nói chung.
Và phòng ngừa tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói riêng.
Thời gian vừa qua, cơ quan công an đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây.
Ổ nhóm hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Và từ đó đưa ra những cảnh báo tới người dân.
Để tránh rơi vào bẫy lừa đảo của tội phạm.
Thế nhưng vì nhiều lý do khác nhau, vẫn có người dân nhẹ dạ.
Trở thành nạn nhân của các đối tượng.
Trên thực tế hiện nay, nạn nhân không chỉ là người dân ở vùng sâu, vùng xa.
Mà ngay cả người dân tại các đô thị, thành phố lớn vẫn dễ dàng bị sập bẫy.
Rõ ràng, việc đấu tranh với loại tội phạm này cùng với lực lượng công an.
Đang rất cần sự vào cuộc đồng bộ, tích cực của các ban ngành chức năng.
Theo đúng tinh thần chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Số 421 ngày 9 tháng 12 2019 để chỉ đạo đơn vị các địa phương.
Và tham gia của các bộ ngành liên quan để phối hợp trong công tác tuyên truyền phòng ngừa.
Bộ Thông tin Truyền thông đã chỉ đạo Mô bai phôn, Vi na phôn rồi Việt theo.
Có những cái tin nhắn cảnh báo.
Rồi là truyền thông công an nhân dân thì cũng đã có những bài tăng cường cảnh báo.
Để nhân dân tiếp cận, nhận thức và phòng ngừa.
Vâng, tôi cũng vừa nhận được một thông tin khuyến cáo được gửi tới từ nhà mạng.
Khuyến cáo các thủ đoạn của tội phạm.
Và với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng cùng tuyên truyền về các thủ đoạn của tội phạm như này.
Thì rõ ràng là sẽ phát huy hiệu quả trong công tác phòng ngừa loại tội phạm này.
Trong phần tiếp theo của bản tin, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng tăng cường giám sát y tế.
Sau khi phát hiện ca nhiễm virus Zika đầu tiên.
Bản tin tiếp tục.
Với những nội dung đáng chú ý khác, theo tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 6 giờ cho đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Về tình hình điều trị, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Vào sáng ngày hôm nay, tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Đã có thêm 6 bệnh nhân mắc covid 19 được công bố khỏi bệnh.
như vậy là hiện nay nước ta đã điều trị khỏi cho hai trăm bảy mươi tám ca mắc covid mười chín
78 ca mắc covid mười chín. Riêng.
Bệnh nhân số 91 là nam, 43 tuổi, là phi công người Anh.
Đang điều trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm vẫn còn tiên lượng nặng.
Ngoài ra, sau khi ngưng thuốc an thần giãn cơ, bệnh nhân đã tỉnh táo.
Có phản xạ ho và cử động được các ngón tay, cơ hoành, các cơ khác thì còn liệt.
Ngoài ra, phổi của bệnh nhân số 91 đã cải thiện thêm một phần.
Vào ngày hôm nay, bệnh nhân sẽ ngưng lọc máu liên tục và được đánh giá tiếp chức năng thận.
liên quan đến trường hợp bệnh nhân số chín mươi một
Nhân là nam thanh niên 25 tuổi trú tại phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, hiện đang làm công nhân tại khu công nghiệp Hòa Khánh.
Dương tính với virus Zika.
Cho đến ngày hôm nay, bệnh nhân này đã hoàn toàn khỏi bệnh.
Kết quả giám sát cho thấy trong khu vực khu dân cư.
Cũng như là nhà máy nơi bệnh nhân làm việc, không chỉ ghi nhận trường hợp nào có triệu chứng mắc bệnh.
Ngay sau khi phát hiện ca nhiễm mắc đầu tiên.
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Theo CDC Đà Nẵng, vào ngày 28 tháng 4.
Bệnh nhân có biểu hiện sốt và đi khám tại trung tâm y tế quận Liên Chiểu.
Với các biểu hiện đau khớp, đau cơ, nhức đầu, chán ăn, buồn nôn.
Sau đó bệnh nhân được chỉ định lấy mẫu xét nghiệm, kê đơn thuốc và hẹn tái khám.
Đến ngày 19 tháng 5, bệnh nhân được kết luận dương tính với virus Zika.
Ngay sau khi có ca bệnh đầu tiên.
Trung tâm CDC đã tổ chức giám sát tại khu vực ổ dịch bán kính 200 m.
Kể từ nhà bệnh nhân với 120 hộ gia đình.
Và giám sát tại nhà máy nơi có 600 công nhân làm việc.
Sau khi mà thực tế giám sát tại địa phương.
Khoanh vùng ổ dịch thì gồm có 3 tổ dân phố là nó nằm trong khu vực là bán kính 200 m.
Được xác định đó là cái ổ dịch nhỏ của Zika.
Sau khi khoanh vùng.
Thì ngành y tế cũng đã cùng với chính quyền địa phương.
Tổ chức ra quân diệt lăng quăng bọ gậy.
Sau đó là đã phun hóa chất lần một.
Không những ở ba tổ dân phố mà cũng đã tiến hành điều tra giám sát.
Cũng như xử lý hóa chất diệt muỗi cũng như lăng quăng.
Ở cái đơn vị mà của cái trường hợp bệnh nhân này làm việc.
Chuẩn bị là khoảng 2 ngày nữa là sẽ tiến hành làm xử lý lại lần hai.
Theo đúng cái quy định của Bộ Y tế.
Được biết từ năm 2018 đến nay.
Trung tâm CDC phối hợp với Viện Pasteur Nha Trang.
Thực hiện giám sát trọng điểm, xét nghiệm 1.042 mẫu.
Kết quả có một mẫu dương tính với virus Zika đầu tiên là trường hợp nêu trên.
Theo các bác sĩ chuyên ngành, Zika là bệnh có triệu chứng như phát ban.
Cảm sốt, đau khớp, phù quanh khớp, viêm kết mạc.
Đây là các biểu hiện thông thường tương tự như bệnh sốt xuất huyết.
Nên người dân khó nhận biết.
Đa phần các triệu chứng này thì nó rất là nhẹ nhàng.
Và nó có thể tự khỏi là chính.
Hoặc là chúng ta có thể điều trị những cái biện pháp triệu chứng thông thường thôi.
Ví dụ như sốt thì hạ sốt hoặc là chúng ta bù nước điện giải, vân vân.
Thì bệnh nó sẽ tự khỏi.
Tuy nhiên là đặc biệt là đối với cái phụ nữ mang thai.
Thì bệnh Zika có cái đặc điểm là sẽ gây ra một cái hội chứng gọi là cái hội chứng rối loạn thần kinh.
Ví dụ như đối với thai nhi mà phụ nữ mang thai trong 3 tháng đầu.
Mà nếu mắc Zika thì có khả năng nó gây một cái biến chứng gọi là teo não.
Gọi là tật đầu nhỏ ở trẻ sơ sinh.
Còn đối với một số đối tượng khác như người lớn thì có thể thôi.
Nhưng mà cái tỷ lệ rất thấp, nó gây viêm cái đa rễ thần kinh ngoại biên.
Hiện Sở Y tế Đà Nẵng đang tăng cường giám sát trong hệ thống sản khoa.
Giám sát đối với những người phụ nữ mang thai có triệu chứng nghi ngờ nhiễm virus Zika.
Gây nên hội chứng đầu nhỏ thai nhi.
Đồng thời khuyến cáo người dân thường xuyên vệ sinh sạch sẽ khu vực sinh sống.
Phát quang bụi rậm, diệt lăng quăng, bọ gậy, hạn chế nơi sinh sản của muỗi.
Phòng chống bệnh hiệu quả.